Thông qua buổi trải nghiệm những công việc như đánh giày, bán trà đá, khi đã được người lớn hướng dẫn, trẻ đã thấu hiểu sự vất vả và biết trân trọng các công việc đó.
Mưu sinh kiếm tiền chưa bao giờ là dễ dàng.
Với các tình huống bất ngờ xảy ra trong chương trình, trẻ đã phần nào có được những kỹ năng cần thiết để ứng phó với những tình huống khó có thể xảy ra trong cuộc sống.
Để giúp trẻ có thể cảm thông và trân trọng những công việc mưu sinh hàng ngày, phụ huynh cần chia sẻ với trẻ về sự vất vả của mỗi công việc và dạy cho trẻ mọi công việc đều quan trọng như nhau.